Thời gian qua, nguồn vốn ODA đã đóng góp quan trọng đối với việc phát triển.
Và thay đổi diện mạo hạ tầng giao thông vận tải tại Việt Nam.
Nhiều công trình hoàn thành đã trở thành động lực mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Tuy nhiên, để tiếp tục phát huy hiệu quả của những công trình đang được xây dựng bằng nguồn ODA.
Rất cần sự tháo gỡ vướng mắc, trong đó có khó khăn đến từ cơ chế.
Cầu cạn Mai Dịch Nam Thăng Long nằm trong dự án tuyến đường vành đai 3.
Có vai trò quan trọng trong giải quyết ùn tắc tai nạn giao thông.
và góp phần hoàn chỉnh mạng lưới giao thông của thành phố Hà Nội.
Công trình sử dụng nguồn vốn ODA của Nhật Bản. Để công trình về đích sớm, bảo đảm chất lượng.
Bên cạnh công tác giải phóng mặt bằng là những yêu cầu khắt khe được đưa ra về kỹ thuật, tiến độ thi công.
công trình sử dụng nguồn vốn oda của nhật bản để công trình với đích sớm bảo đảm chất lượng zobaczy giai đoạn về tất cả các thông tin nhékh green
sinh s próxim cơ respekt headphone ngầm và quarantine

Theo Bộ Giao thông Vận tải, 5 năm qua, từ nguồn tài trợ ODA của Nhật Bản.
Nhiều công trình giao thông đã được xây dựng và hoàn thành như cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Cảng hàng không Nội Bài, cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây cùng nhiều công trình cầu và đường sắt nội đô.
Các công trình không chỉ giải quyết được điểm nghẽn về hạ tầng và an toàn giao thông trước mắt.
Mà còn là nền móng cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Đây là những công trình chúng tôi đánh giá là rất là quan trọng cho việc phát triển, hoàn thiện.
Và hiện đại hóa cái hệ thống kết cấu hạ tầng Việt Nam về giao thông vận tải.
Thứ hai, nó sức lan tỏa và kích thích cho phát triển kinh tế của các vùng miền của Việt Nam.
Thứ ba là qua đó chúng ta cũng tiếp nhận được rất nhiều các cái công nghệ cao trong xây dựng cầu hầm.
Và các công nghệ trong xử lý, thiết kế cũng như là xây dựng các công trình giao thông hiện đại.
Hiện tại Nhật Bản đang tập trung hỗ trợ công trình đường sắt đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tuyến cao tốc.
Tuy nhiên, các dự án đang bị chậm tiến độ do nhiều nguyên nhân đến từ cơ chế.
Chúng tôi cho rằng là các dự án đã ký thì cố gắng phải thực hiện theo cam kết.
Thứ hai nữa là những cái tồn tại về cơ chế với hình thành cho các cái nhà đầu tư, các cái tổng ty về đầu tư mà đối với vai trò chủ đầu tư. Thì.
Chúng ta đang bị mắc có những cơ chế của luật pháp ban hành ra và phải xử lý.
Nhưng mà cái xử lý này rất chậm, cũng phải đến 2-3 năm này.
Do đó là chúng ta rất khó trong vấn đề nối tiếp vốn để đầu tư cái này.
Mặc dù ta đã vay, chúng ta đã có cái tiền ở đó nhưng mà không chưa được giải ngân.
Việc giải quyết những vướng mắc tồn tại đến từ cơ chế.
Là yếu tố quan trọng quyết định đến tiến độ của dự án.
Các công trình giao thông sớm được giải ngân vốn, hoàn thành đúng tiến độ.
Sẽ góp phần phát huy hiệu quả của các nguồn vốn vay nước ngoài.
Và phát huy vai trò đi trước mở đường cho nền kinh tế phát triển.